Với mục tiêu không để gia đình nào không có Tết, không có gia đình nào bị bỏ lại phía sau.
Nhiều phần quà ý nghĩa tiếp tục được trao tặng tới tay những người có hoàn cảnh khó khăn.
Và nạn nhân chất độc da cam tại Hà Nội.
Tại hai phường Cầu Dền và phường Quỳnh Mai, thành phố Hà Nội.
Nhiều người dân đã được nhận những phần quà thiết thực và ý nghĩa chào đón xuân Canh Tý 2020.
Mỗi xuất quà trị giá 600 đồng đã được trao tới tận tay người dân.
Đây là hoạt động nằm trong chuỗi chương trình Xuân Nhân Ái Tết Sẻ Chia.
Được triển khai theo phong trào Tết vì người nghèo và nạn nhân chất độc da cam.
Xuân Canh Tý 2020 của Hội Chữ thập đỏ tp Hà Nội.
Dự kiến hơn 80 phần quà sẽ được trao tặng tới người dân trên địa bàn thành phố nhân dịp này.